Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu đã ra lệnh tăng cường chuyển giao vũ khí cho chiến dịch quân sự của Nga ở Ukraine.
Yêu cầu được ông Shoigu đưa ra sau khi nhận được báo cáo về tình hình chiến dịch tại Ukraine từ Tổng tham mưu trưởng Valery Gerasimov.
Trong tuyên bố đăng trên Telegram, Bộ Quốc phòng Nga dẫn lời ông Shoigu nêu rõ.
Cần phải tăng cường số lượng, chất lượng của thiết bị, vũ khí cho quân đội để duy trì tốc độ cần thiết trong cuộc tiến công của Nga.
Thời gian gần đây, tận dụng ưu thế về vũ khí, các lực lượng Nga đã đạt được những bước tiến liên tiếp dọc theo tiền tuyến phía đông nam Ukraine.
Nga đã giành được quyền kiểm soát 6 ngôi làng ở khu vực Donetsk, đồng thời củng cố các vị trí chiến lược ở khu vực Kharkov.
Chỉ huy quân sự hàng đầu của Kiev, Đại tướng Oleksandr Syrskyi.
Cảnh báo Ukraine có nguy cơ.
Mất thêm quyền kiểm soát lãnh thổ nếu không sớm nhận được viện trợ quân sự từ Mỹ và các nước phương Tây.